Thời gian gần đây, các trường học ở tỉnh Phú Yên đẩy mạnh đầu tư thư viện xanh.
Mô hình không chỉ giúp cho các em học sinh giảm bớt căng thẳng trong học tập.
Mà còn hình thành, phát triển kỹ năng, thói quen đọc sách, giáo dục tình yêu thiên nhiên và ý thức bảo vệ môi trường.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Chí Thanh, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có thư viện xanh được xây dựng theo không gian mở, thân thiện, hài hòa với thiên nhiên.
Các loại sách, báo, truyện được trưng bày trên các kệ, tủ rất tiện lợi, giúp học sinh dễ dàng tiếp cận.
Thư viện cũng bố trí nhiều cây xanh, bức họa vui nhộn, giúp giảm bớt căng thẳng và kích thích nhu cầu đọc cho học sinh. Trường xây dựng lên thì em cảm thấy rất là thích thú, bởi vì là trường cho học sinh một không gian rất là thoáng đãng để mà học sinh tạo ra những cảm giác giải tỏa căng thẳng. Nó có thể thư giãn khi chúng ta học quá áp lực hoặc là học bị stress quá thì chúng ta có thể dùng truyện tranh để mình có thể giải tỏa những.
Cái đó. Không gian thư viện xanh còn tạo điều kiện cho giáo viên, học sinh chủ động khám phá, tích lũy kiến thức và có được thông tin bổ ích, bổ trợ bài học trên lớp.
Từ đó, các em sẽ ngày càng có trách nhiệm, khích lệ nhau tham gia vào khâu thiết lập, sáng tạo và quản lý thư viện cho chính mình. Qua cái thư viện xanh thì chúng ta có thể giáo dục được những học sinh cá biệt, vì qua cái việc đọc sách các em thì các em sẽ hiểu biết hơn.
Và cụ thể là những em nào mà vi phạm thì nhà trường có thể mời em về phòng cái thư viện xanh này để có một không gian mở, các em vừa nghỉ ngơi và để cho các lớp được thuận lợi học tốt hơn.
Và hơn nữa các em có thể đọc một truyện ngắn, một đoạn nào đó để qua đó rồi các em có thể nói lại và có thể hiểu kỹ hơn.
Chính vì vậy cho nên nhà trường mới lập ra cái kế hoạch để mà thư viện xanh để các em học tập tốt hơn.
Các thư viện xanh ở Phú Yên nhận được sự tham gia của phụ huynh, nhà trường, các nhà hảo tâm.
Qua một thời gian hoạt động, đến nay đã thu hút nhiều lượt học sinh đến tham gia đọc sách, mượn sách.
Trở thành môi trường lành mạnh để.
Các em vừa học, vừa giải trí, nâng cao kiến thức và phát triển toàn diện hơn.